Thời tiết đang trong giai đoạn chuyển mùa và đây cũng là thời điểm tạo điều kiện thuận lợi cho bệnh dại có khả năng bùng phát và lây lan, gây nguy hiểm đến sức khỏe của người dân.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, số người phải tiêm phòng dại do bị chó mèo cắn đang có chiều hướng gia tăng, khi mà thời gian qua Tuyên Quang đã có 6 trường hợp tử vong do chủ quan không đến cơ sở y tế để tiêm phòng dại.
Tại phòng tiêm vaccine thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, Sở Y tế tỉnh Tuyên Quang, hàng ngày có hàng chục người bị chó cắn phải đến để tiêm huyết thanh và vaccine phòng dại.
Việc chó nuôi thả rông không đeo rọ mõm và cắn người nơi công cộng vẫn còn xảy ra. Chó của nhà nó bị cúm, sau đó là tôi tiêm phòng, tức là mua thuốc về tôi tiêm phòng, sau đó là bỏ xuống thì nó cũng không may thôi, thế là nó cắn vào tay thì nó cũng để đảm bảo cho chính bản.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y, kết quả tiêm phòng bệnh dại cho đàn chó mèo đến thời điểm này tại tỉnh đạt kết quả rất thấp so với kế hoạch.
Tổng đàn chó mèo trên địa bàn tỉnh là 90.900 con, tuy nhiên số lượng được tiêm phòng chỉ là 1.600 con, chiếm 1,7.
Hiện nay thì đang triển khai công tác tiêm phòng bệnh dại cho đàn chó. Tuy nhiên là bắt đầu mới vào đầu vụ thì hiện nay mới đang triển khai.
Cho nên là kết quả ban đầu.
Cái tháng vừa rồi đạt kết quả chưa cao.
Có một thực tế mà mọi người đều biết được rằng đó là cái việc nuôi chó của người dân Việt Nam nói chung và trong đó có tỉnh Tuyên Quang.
Thì cái việc nuôi chó nó mang theo cái tính phong tục tập quán và nhiều khi là kiểu thích thì nuôi.
Cho nên là chưa chấp hành theo cái quy định một cách chi tiết.
Xuống từng hộ dân một có nuôi gia súc gia cầm, không được thả rông gia súc gia cầm chạy rông ra ngoài đường.
Mà khi ra ngoài đường là phải đeo rọ mõm.
Để tránh trường hợp cắn người đi đường.
Bên cạnh đó, tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo các đơn vị tiếp tục tổ chức kiểm tra chặt chẽ việc triển khai công tác tiêm phòng vaccine dại cho đàn chó mèo đến từng thôn xóm, bản và hộ dân.
Đặc biệt chú trọng tại những cơ sở có nguy cơ cao.
Vận động nhân dân không vận chuyển buôn bán ăn thịt chó mèo mắc bệnh hoặc chết không rõ nguyên nhân.
Khi bị chó mèo cắn phải đến cơ quan y tế để được tư vấn và điều trị phơi nhiễm.
Phải báo ngay cho chính quyền địa phương và cơ quan thú y khi phát hiện chó mèo có biểu hiện mắc bệnh dại.